Thưa quý vị, một vấn đề đang là sự quan tâm lo lắng cho người dân, đó là tình trạng các đối tượng dùng các thủ đoạn dụ dỗ mua bán phụ nữ.
Trước thực trạng này thì thời gian qua, lực lượng công an và các ngành chức năng đã có biện pháp tuyên truyền cho người dân, đấu tranh ngăn chặn.
Điển hình là tại Cần Thơ, dưới chiêu thức môi giới gà chợ gà chồng thông qua mạng xã hội Zalo.
Các đối tượng phạm tội bằng những lời đường mật sẽ mai mối lấy được chồng giàu sang.
Nên đã rụ rỗ được nhiều phụ nữ nhẹ dạ có hoàn cảnh khó khăn để bán sang Trung Quốc.
Sau thời gian lập án theo dõi, Công an thành phố Cần Thơ đã kịp thời ngăn chặn và bắt quả tang đối tượng đang trên đường đưa các nạn nhân sang Trung Quốc.
Phóng sự sau đây do nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Cần Thơ thực hiện.
Đi cùng với người cha của mình đến cơ quan công an trình báo. Nạn nhân là một cô gái mới bước qua tuổi 17, ngụ quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Không giấu được sự vui mừng.
Sau khi được lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ kịp thời phát hiện, giải thoát.
Trình bày với cơ quan công an, nạn nhân cho biết, trong một lần lên Zalo kết bạn, đã làm quen với một người phụ nữ tên Hằng cùng quê ở Cần Thơ.
Hiện đang có cuộc sống sung túc với một người chồng Trung Quốc.
Sau vài lần trò chuyện, Hằng đặt vấn đề muốn lấy chồng Trung Quốc thì để Hằng giới thiệu.
Nếu việc mai mối thành công thì gia đình sẽ có khoản tiền 70 triệu đồng, còn mọi chi phí từ Việt Nam sang Trung Quốc đều do Hằng lo.
Không có nghề nghiệp.
Việc làm lại muốn báo hiếu gia đình nên nạn nhân đã đồng ý và hẹn gặp.
Con kêu con qua bển một tuần là chị gửi hết tiền qua đây. Chị làm giấy mượn nợ rồi mẹ con ký. Trong một năm đó là nó không trốn thì nó gửi thêm 50 triệu nữa. Còn mình trốn thì phải thường lại cho nó. Thường luôn vé máy bay luôn, miễn nhỏ nó không chịu đi nữa nè. Cũng vì muốn có cuộc sống khá giả hơn, có một tấm chồng giàu sang để giúp đỡ gia đình.
Mà một nạn nhân khác ngụ quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đồng ý để cho số phận đẩy đưa.
Không có tin tưởng mấy, tại vì mình cũng không biết qua bển cái viễn cảnh nó như thế nào.
Nhưng mà tại vì hoàn cảnh khó khăn quá nên là muốn lấy cái số tiền nên bắt buộc phải đi thôi, nhắm mắt đánh liều thôi.
Sau thời gian lập án đấu tranh theo dõi, các trinh sát cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức đón chặn.
Và bắt quả tang đối tượng đang trên đường đưa các nạn nhân buôn bán sang Trung Quốc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Võ Thị Mộng Hằng, sinh năm 1992, trú phường Châu Văn Liêm, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Năm 2012, Hằng lấy chồng người Trung Quốc và sinh sống bên đó cho đến nay.
Do muốn có nhiều tiền, Hằng bàn tính với chồng mình thực hiện hành vi mua bán phụ nữ với hình thức môi giới gả chồng.
Để thực hiện ý định trên, sau khi lên Zalo dụ lời đường mật các cô gái trẻ.
Hằng trở về Việt Nam trực tiếp gặp gỡ các nạn nhân để dụ dỗ rồi tìm cách đưa sang Trung Quốc. Nếu như mà đi qua bển á thì chót lọt á thì tiền này tiền kia thì chắc em là khoảng cỡ 30. Nạn nhân là phải tỉnh táo và đừng có nghe theo những cái lời dụ dỗ của các cái đối tượng đó, nó dùng mọi thủ đoạn cũng như.

Thủ đoạn của các đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi.
Từ chiêu thức giới thiệu việc làm có thu nhập cao trước đây.
Thì nay đến việc môi giới gả chồng như thực chất là việc đưa phụ nữ sang Trung Quốc bán để thu lợi bất chính.
Vì vậy người dân, nhất là các cô gái trẻ, cần đề cao cảnh giác để không rơi vào cạm bẫy của bọn buôn người.